Thưa quý vị, theo người thân vào rẫy, bé trai 3 tuổi trú tại xã Ia Tiêu, huyện Chư Quynh.
Đã bị rơi xuống giếng tưới tiêu, tử vong. Sự việc này vừa xảy ra tại tỉnh Đắk Lắk.
Cụ thể vào sáng ngày 30 tháng 1, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk.
Nhận được thông tin về việc có một cháu bé rơi xuống giếng đã nhanh chóng điều động lực lượng phương tiện đến hiện trường.
Khoảng 2 tiếng sau, lực lượng cứu nạn đã vớt được thi thể của cháu bé, bàn giao cho gia đình và chính quyền địa phương lo hậu sự.
Nạn nhân được xác định là cháu Iqe Nuôn, 3 tuổi. Được biết vào khoảng 7 giờ 30 phút cùng ngày, nạn nhân đi cùng với người nhà.
Làm cỏ tại dãy, đến 8 giờ 50 phút, người nhà không thấy cháu bé đâu, đi tìm thì phát hiện có đôi dép nổi dưới giếng.
Và báo chính quyền địa phương nhờ lực lượng chức năng tới ứng cứu.